Cùng với dịch bệnh COVID-19, thông tin sai sự thật cũng bị phát tán nhanh chóng trên mạng xã hội.
Và liên tiếp trong thời gian gần đây, tỉnh Phú Thọ đã xử lý nhiều trường hợp vi phạm pháp luật.
Khi đăng lên mạng xã hội những thông tin sai lệch gây hoang mang cho người dân.
Mặc dù đã có nhiều trường hợp thông tin sai về dịch bệnh bị xử phạt và được các ngành chức năng tuyên truyền cảnh báo.
Nhưng đối tượng Trần Quang Hòa, sinh năm 1987, vẫn dùng tài khoản Facebook.
Chia sẻ vào các hội nhóm có nhiều người theo dõi với nội dung không chính xác.
Mọi người để ý nhé, Việt Trì đã có corona rồi.
Đồng thời đăng tải kèm theo bức ảnh văn bản báo cáo nhanh của Sở Y tế Phú Thọ về một trường hợp nghi nhiễm virus COVID-19.
Trường hợp này sau đó đã được xác định âm tính với virus covid mười chín.
Đối tượng Hòa đã bị xử phạt hành chính 10 triệu đồng và buộc phải gỡ bỏ hoàn toàn thông tin sai sự thật.
Như vậy, chỉ trong thời gian ngắn đã có 4 trường hợp bị cơ quan chức năng của tỉnh Phú Thọ xử phạt.
Vì đăng tải thông tin sai sự thật liên quan đến dịch COVID-19.